Nghề dệt zèng là nghề truyền thống có từ lâu đời của đồng bào dân tộc Tà Ôi, huyện miền núi A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân huyện A Lưới phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ đón nhận bằng công nhận nghề dệt zèng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Những sản phẩm từ tấm gieng là lễ vật hoặc trang phục không thể thiếu trong sinh hoạt cộng đồng hoặc các lễ hội quan trọng của đồng bào vùng cao A Lưới.
Sản phẩm Giềng có giá trị về nhiều mặt, vừa là vật dụng bảo đảm nhu cầu sinh hoạt, vừa là tác phẩm nghệ thuật thể hiện nét đặc trưng độc đáo trong kho tàng văn hóa dân tộc người Tà Ôi.
Trải qua hàng trăm năm, nghề dệt zèng đã được đồng bào các dân tộc ở huyện A Lưới gìn giữ và lưu truyền. Họ tự tìm kiếm nguyên liệu để dệt nên những tấm zèng đa màu sắc, hoa văn độc đáo. Mình làm cái nghề dệt chưa bao giờ là tấm lòng mình chán nản, nhưng mà đặc biệt là mình lại vượt qua gian nan, mình vượt qua khó.
Một người có điều kiện, mình phải làm thế nào để tôn vinh một cái nghề nghiệp của mình, tôn vinh cái tay nghề của chị em ở vùng cao A Lưới thì mình phải cố gắng, cố gắng tất cả, mặc dù khó khăn đi nữa thì mình phải vượt qua.
Nghề dệt zèng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia thứ hai của Thừa Thiên Huế, được tôn vinh sau ca Huế. Đây có thể coi là điều kiện thuận lợi để Ủy ban Nhân dân huyện A Lưới tiếp tục bảo tồn, khai thác và phát huy giá trị nghề dệt zèng.